Thưa quý vị và các bạn, từ thực tiễn sản xuất cho thấy, đầu tư cho thủy lợi nhỏ, thủy lợi nội đồng là đầu tư trực tiếp cho sản xuất nông nghiệp, tác động trực tiếp đến hiệu quả của sản xuất.

Một số địa phương đã tự chủ được ngân sách và có mức thu cao, thường có chính sách hỗ trợ đầu tư thỏa đáng kênh mương. Vì vậy, hệ thống kênh mương được kiên cố hóa hoàn chỉnh, góp phần giảm tổn thất nước trong quá trình dẫn nước tưới, giảm chi phí điện năng và chi phí quản lý.
Một số tỉnh thường xuyên chịu hạn hán như miền Trung, Nam Trung Bộ và Tây Nguyên đã ban hành chính sách hỗ trợ nhóm hộ gia đình, tổ hợp tác, hợp tác xã, trang trại thực hiện xây dựng ao hồ nhỏ để cung cấp nước tưới cho cây trồng cạn.
Cùng với đó, công nghệ tưới tiên tiến và tiết kiệm nước cho cây trồng đã được các địa phương đẩy mạnh và mang lại hiệu quả.
Theo kết quả thống kê, trên phạm vi cả nước đã có khoảng 276.000 hectare cây trồng cạn được áp dụng tưới tiên tiến tiết kiệm nước và 547.318 hectare lúa áp dụng tưới tiên tiến tiết kiệm nước.
Để cứu những vườn cà phê trước nguy cơ héo úa do hạn, Viện Khoa học Kỹ thuật Nông lâm nghiệp Tây Nguyên đã nghiên cứu và đưa ra.
Hướng dẫn các hộ nông dân thực hiện lắp đặt hệ thống tưới tiết kiệm nước cho cây cà phê.
Nếu như trước đây, mỗi gốc cà phê người nông dân tưới 800 đến 1.000 lít cho mỗi đợt, thì hiện nay với hệ thống tưới tiết kiệm này.
Người dân chỉ cần tưới 400 đến 600 lít nước cho một gốc một lần tưới, tiết kiệm từ 200 đến 300 lít nước trên một gốc một lần tưới.
Không những vậy, với hệ thống tưới tiết kiệm, người nông dân có thể hòa phân bón vào nước tưới. Hệ thống có thể đưa phân bón.
và nước tưới đến từng gốc cây. Vì vậy, hiệu suất sử dụng sẽ tăng cao hơn so với việc sử dụng bằng cách bón gốc truyền thống như trước đây. Tưới tiết kiệm được WASI nghiên cứu cách đây khoảng 4 năm đến 5 năm và đã bước đầu chuyển giao cho nông dân. Khi mà áp dụng giải pháp tưới tiết kiệm này thì nông dân có thể là giảm cái lượng nước tưới khoảng 30%. Cây cà phê vẫn sinh trưởng phát triển tốt, cho năng suất cao, và nếu chúng ta có thể kết hợp được thì chúng ta sẽ bón phân qua hệ thống tưới.
Bên cạnh đó, vận dụng các nguồn vốn trong nước và quốc tế, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã phối hợp với các địa phương.
Triển khai nhiều nội dung chương trình dự án cho thủy lợi.
Mô hình liên hiệp tổ chức thủy lợi cơ sở được Ngân hàng Thế giới WB hỗ trợ thành lập để tiếp nhận quản lý các kênh tuyến liên xã, liên huyện ở tỉnh Bắc Giang, Hà Tĩnh, Quảng Nam.
Mô hình ban chỉ đạo sản xuất và phát triển thủy lợi được AFD hỗ trợ ở huyện Gia Bình.
Tỉnh Bắc Ninh. Mô hình này được thành lập trên cơ sở mở rộng chức năng nhiệm vụ của Ban chỉ đạo sản xuất kết hợp với phát triển thủy lợi.
Ban chỉ đạo sản xuất và phát triển thủy lợi được thành lập ở hai cấp, cấp huyện và cấp xã.
Đặc biệt, mô hình quản lý nước tưới có sự tham gia của người dân, hay còn gọi là mô hình PIM, do Ngân hàng Châu Á ADB, Ngân hàng Thế giới WB, Tổ chức Phát triển Pháp AFD, Tổ chức Hợp tác Quốc tế Nhật Bản JICA.
Và các tổ chức phi chính phủ tài trợ đã phát huy hiệu quả.